Sau 6 năm vận hành, hiện hệ thống điện đã được vận hành an toàn, cung cấp đủ điện cho phát triển kinh tế xã hội.
Tuy nhiên, với tác động về môi trường, thiên tai thì những thách thức trong bảo đảm an ninh năng lượng vẫn đang là vấn đề đặt ra.
Tại Diễn đàn Năng lượng Việt Nam, với chủ đề Những thách thức trong bảo đảm an ninh năng lượng gắn với phát triển bền vững.
Nhiều tham luận cho rằng với mức độ tăng cao về nhu cầu năng lượng sơ cấp, phục vụ cho phát triển kinh tế, bảo đảm an ninh năng lượng.
Việt Nam đã trở thành nước nhập khẩu tinh năng lượng từ năm 2015.
Việc hạn chế về nguồn cung năng lượng sơ cấp trong nước dẫn đến sự phụ thuộc ngày càng tăng vào nguồn nguyên liệu nhập khẩu.
Đặc biệt là nguyên liệu cho phát điện.
Do vậy, sử dụng điện một cách hợp lý, hiệu quả là yêu cầu đặt ra trong thời gian tới nhằm bảo đảm nguồn cung.
Tốc độ tăng trưởng cái nhu cầu sử dụng điện của chúng ta hiện nay đang rất cao.
Trong giai đoạn các năm trước đây là trung bình khoảng 12% và dự báo trong 5 năm tới cũng cỡ khoảng.
10%. Thì với cái nhu cầu sử dụng cao như vậy thì cái áp lực lên cái việc mà đảm bảo cung cấp điện là rất cao.
Nếu chúng ta có những cái quản lý tốt về cái nhu cầu sử dụng điện một cách hiệu quả để sao cho cái.
Mặc dù là tốc độ phát triển kinh tế, tốc độ phát triển kinh tế cao nhưng mà cái sử dụng điện nó không nó hiệu quả hơn.
Thì cái việc mà cũng sẽ giảm áp lực cho cái việc mà rủi ro, tôi cũng sẽ tăng cường để đẩy mạnh được các cái phát triển thêm các cái hạ tầng.
Để có thể.
Được những cái phần mà điện mặt trời đưa vào trong cái giai đoạn tới. Để thực hiện mục tiêu phát triển an ninh năng lượng và phát triển bền vững.
Bộ Công Thương đã trình Thủ tướng Chính phủ xem xét, ban hành quyết định số 168 của Thủ tướng.
Nhằm phê duyệt đề án tái cơ cấu ngành điện giai đoạn 2016-2020, định hướng đến năm 2025.
Bên cạnh đó, cũng cần quy hoạch lại nguồn cung năng lượng.
Làm sao để quy hoạch lại cái nguồn cung năng lượng, đặc biệt là cái giải pháp như là trong.
Diễn đàn đã nêu đó là các cái nguồn năng lượng tái tạo như là năng lượng mặt trời, năng lượng gió, năng lượng địa nhiệt.
Đây là những nguồn năng lượng mới mà cần phải quy hoạch và có cái định hướng phát triển thời gian tới.
Cái thứ hai là cái giải pháp kiểm soát cái sử dụng và các cái phụ tải làm sao đạt được yêu cầu là sử dụng năng lượng một cách tiết kiệm nhất.
Đây cũng là một cái giải pháp để đảm bảo được cái sử dụng năng lượng hiệu quả.
Và thứ ba là chúng tôi thấy là cần bổ sung thêm.
Các cái giải pháp trong cái phát triển năng lượng thời gian tới phải đảm bảo yêu cầu giữa cái phát triển bền vững.
Đó là đảm bảo yêu cầu về môi trường, xử lý những vấn đề tác động môi trường trong quá trình phát triển nguồn điện hiện nay.
Hiệu quả hoạt động của thị trường điện cũng như an ninh cung cấp điện chung và dài hạn.
Phụ thuộc lớn vào việc sử dụng, phân bổ tối ưu các nguồn nguyên liệu đầu vào, tận dụng tối đa được nguồn nước để phát triển.
Về lâu dài, hướng tới bảo đảm tính thống nhất và đồng bộ trong các chính sách quy hoạch phát triển.
Nhằm sử dụng tối ưu các nguồn năng lượng có vai trò đặc biệt quan trọng cho an ninh năng lượng quốc gia nói chung.
Và cho vận hành thị trường điện nói riêng.